Phần cuối bản tin là những thông tin dự báo thời tiết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào quý vị và các bạn. Sau những ngày nắng khô đặc trưng giữa thu ở miền Bắc thì từ đêm nay các tỉnh Đông Bắc Bộ do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông từ biển đẩy vào, mưa dông sẽ có xu hướng quay trở lại. Thời điểm mưa tập trung về chiều tối, đêm và sáng, nhiều điểm đạt lượng mưa vừa mưa to kèm theo dông sét và gió giật mạnh. Do có mưa nên nhiệt độ từ ngày mai.